Bệnh nhân PTV 54 tuổi, quê tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, được chẩn đoán ung thư phổi di căn cột sống cổ cao, làm hủy thân đốt sống cổ, gây đau và tê tay.
Bệnh nhân được các bác sĩ bệnh viện K hội chẩn, điều trị đa mô thức giúp kiểm soát bệnh toàn thân, cũng như điều trị khối u di căn vị trí nguy hiểm là cột sống cổ cao.
Với chẩn đoán ung thư phổi giai đoạn muộn, bệnh nhân V đã được điều trị hóa chất.
Trong quá trình điều trị, bệnh tiến triển di căn lên các đốt sống cổ C1, C2.
Theo các bác sĩ, sau khi khám, nhận định là ca bệnh phức tạp, các chuyên gia hóa chất và xạ trị cũng như phẫu thuật của bệnh viện K đã hội chẩn rất kỹ càng.
Bác sĩ đánh giá trường hợp bệnh nhân V cần được điều trị phối hợp nhiều chuyên khoa.
Sau một tháng, tình trạng khối u phổi được kiểm soát tốt, khối u cột sống cổ cao đã co nhỏ.
Lúc này bệnh nhân được tiến hành cố định cột sống cổ nhằm giải quyết tình trạng mất vững của người bệnh, phòng ngừa nguy cơ liệt tứ chi.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Đức Liên, trưởng khoa ngoại thần kinh Bệnh viện K chia sẻ.
Tổn thương tại vùng đốt sống cổ C1, C2 là những tổn thương khó xử lý, khó can thiệp.
Bởi chứa những trung tâm rất quan trọng của tủy sống và não, hành tủy, trung tâm hô hấp, vận động tứ chi.
Bên cạnh đó, cột sống cổ C1, C2 còn có vai trò nâng đỡ hộp sọ, đây cũng là thách thức đối với chúng tôi khi điều trị.
Ngày 12 tháng 4, các bác sĩ khoa ngoại thần kinh gồm tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Đức Liên, trưởng khoa.
Và thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thái Học, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Linh đã tiến hành ca phẫu thuật.
Ca mổ được chuẩn bị chú đáo từ việc kê tư thế, bởi chỉ cần cúi cổ hoặc ưỡn cổ quá mức cũng có thể làm tổn thương tủy.
Các bác sĩ đã thực hiện các thao tác rất cẩn thận, can thiệp giải ép tủy sống khỏi chèn ép trước.
Sau đó nắn chỉnh và cố định cột sống cổ và xương sọ.
Sau 4 ngày, người bệnh bắt đầu tập ngồi dậy và tập đi lại, có thể chỉ định dùng hóa chất duy trì sau 2 đến 3 tuần.
Ung thư phổi di căn giai đoạn cuối là giai đoạn ung thư phổi tiến triển nhất.
Tế bào khối u đã lây lan sang các bộ phận khác như gan, não hoặc xương.
Theo Viện Ung thư Quốc gia Mỹ, các dấu hiệu của ung thư phổi giai đoạn cuối tương đối khó phát hiện.
Vì dễ nhầm lẫn với các vấn đề y tế khác như bệnh lao, viêm phổi.
Điều này dẫn đến khoảng 57% bệnh nhân ung thư phổi đã di căn được chẩn đoán.
Theo các bác sĩ, khoảng 30 40 những người bị ung thư phổi giai đoạn cuối phát triển di căn xương.
Trong trường hợp này, đau là triệu chứng chính và nguy cơ gãy xương sẽ tăng lên.
Ung thư phổi di căn xương bước sang giai đoạn cuối khi mà các tế bào ung thư tại phổi.
Đang di căn đến hệ cơ xương khớp trong cơ thể, gây ra hàng loạt các triệu chứng đau đớn.
Và khó chịu cho người bệnh.
Tế bào ung thư sẽ theo hệ tuần hoàn máu và các hạch bạch huyết để di căn tới các vùng xương.
Như xương chậu, cột sống, nhất là các đốt sống ở vùng bụng dưới và ở ngực, xương chân.
Xương đùi, xương bàn chân và xương cánh tay.
Ở giai đoạn di căn thì bệnh nhân ung thư phổi sẽ gặp các triệu chứng tại nơi mà tế bào ung thư lan đến.
Cụ thể, nếu di căn đến xương thì người bệnh sẽ có các triệu chứng như đau xương.
Đây là biểu hiện đầu tiên và rõ ràng nhất của ung thư phổi di căn xương.
Ban đầu, cơ thể sẽ đau như bị căng cơ hoặc chịu tác động mạnh.
Sau đó triệu chứng này sẽ dần dần tăng nặng hơn, nhất là khi bệnh nhân cử động.
Trong trường hợp ung thư phổi di căn xương cột sống thì người bệnh còn bị đau khi nằm nghỉ và đau cả ban đêm.
Vì vậy, các chuyên gia bệnh viện K khuyến cáo, ban đầu, người bệnh đều cho rằng bệnh lý xương khớp thông thường.
Dù trước đó đang điều trị ung thư, tuy nhiên không nên chủ quan, nhất là với những người bệnh đang khám.
Và điều trị các bệnh lý về thần kinh, cột sống.
Nếu cảm thấy đau tăng dần và kéo dài trên 3 hoặc 6 tháng, đau cột sống dùng thuốc giảm đau không đỡ.
Hoặc kèm theo tê bì, yếu chi thì nên cảnh giác hơn về những vấn đề không đơn thuần là thoái hóa.